Dung đáng chú ý sau đây. Đoàn công tác Trung ương thăm tặng quà động viên cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an cả nước nỗ lực triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều nay, kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Để thực hiện các nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp, Quốc hội đã xem xét việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đồng thời xem xét việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nghe trình bày các tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Vương Đình Huệ.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ.
Đồng thời thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Tổng thư ký Quốc hội ban hành thông báo số 3568, thông báo ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phân công ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định.
Trưởng đoàn đã tới kiểm tra công tác chuẩn bị lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, thăm, động viên và tặng quà cán bộ chiến sĩ các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành. Cùng đi với đoàn có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương. Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đã động viên, căn dặn cán bộ chiến sĩ công an 11 khối tham gia lễ diễu binh diễu hành lần này không chỉ là.
Mà còn là vinh dự cho mỗi cán bộ chiến sĩ phát huy tinh thần chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí yêu cầu cán bộ chiến sĩ chủ động khắc phục mọi khó khăn về nơi ăn chốn nghỉ, điều kiện thời tiết.
Để tổ chức huấn luyện, tập luyện nghiêm túc, bảo đảm các nội dung yêu cầu đề ra của ban tổ chức.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa và đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Đã tặng quà động viên cho các khối tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ tỉnh Điện Biên về công tác chuẩn bị tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của các bộ ban ngành trung ương.
Và Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên trong công tác chuẩn bị.
Đồng thời đề nghị các bộ ban ngành địa phương và các lực lượng tham gia tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả.
Kế hoạch tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong đó tập trung triển khai công tác tập luyện.
Hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt và chính thức lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành, chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan.
Bảo đảm đầy đủ cơ sở vật chất cho các khối tham gia hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt và buổi lễ chính thức.
Bố trí, sắp xếp trong điều kiện tốt nhất có thể về nơi ăn ở cho lực lượng diễu binh diễu hành cơ động lên Điện Biên.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Gắn với tuyên truyền kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, của tỉnh với hình thức phong phú hiệu quả.
Chỉ đạo các sở ngành địa phương phối hợp triển khai các hoạt động do Bộ ngành Trung ương chủ trì triển khai thực hiện tại tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo tổ chức lực lượng bảo đảm an ninh an toàn, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Triển khai thực hiện có hiệu quả công tác phân luồng giao thông, phục vụ cho hoạt động hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt.
Và lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chỉ đạo các sở ngành, các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh phối hợp công tác phục vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ theo chương trình.
Thưa quý vị, trong cuộc đời binh nghiệp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Điện Biên là vùng đất ghi nhiều dấu ấn sâu đậm.
Cũng tại chính vùng đất mà đại tướng đã làm nên chiến thắng lừng lẫy Điện Biên chấn động địa cầu.
Vùng đất mà ông coi như quê hương thứ hai của mình, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã trở thành đại tướng của lòng dân.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là thành quả của nhiều yếu tố.
Trong đó có đường lối lãnh đạo đúng đắn của Trung ương Đảng, Tổng quân ủy, trực tiếp là Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Mặt trận Điện Biên Phủ.
Trên cương vị là bí thư đảng ủy, chỉ huy trưởng, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều đóng góp quan trọng.
Trong đó phải kể đến quyết định hoãn cuộc tiến công, thay đổi phương châm tác chiến.
Từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc tiến chắc, thể hiện tầm cao trí tuệ và bản lĩnh chính trị của người chỉ huy chiến dịch.
Trước Đảng, nhân dân và quân đội.
Đại tướng cũng luôn luôn là một cái tấm gương cho cán bộ, các cái thế hệ cán bộ, chiến sĩ trong Quân đội Nhân dân Việt Nam tiếp tục phải học tập.
Đó là cái lòng nhân ái và cái tài thao lược trong cái nghệ thuật chỉ huy chỉ đạo của mình.
Bất kỳ trong cái tình huống nào cũng vững vàng, một cái bản lĩnh của người cầm quân.
Đây là những cái mà cái bài học trong lãnh đạo chỉ đạo, bất kỳ ở một cái thế hệ nào chúng ta cũng phải noi theo.
Là người lính tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ký ức về những năm tháng ấy vẫn còn nguyên vẹn trong tâm trí của cựu chiến binh Nguyễn Hữu Chấp.
Đặc biệt, lần ông vinh dự được gặp đại tướng đã trở thành một kỷ niệm khó quên.
đặc biệt lần ông vinh dự được gặp đại tướng đã trở thành một kỷ niệm khó quên
Mường Phăng nói riêng những tình cảm đặc biệt.
Sau nhiều lần trở lại đây vào năm 1994 và 2004 với mong muốn giúp nhân dân Mường Phăng có điều kiện hơn trong sản xuất.
Năm 2008, Đại tướng đã viết thư gửi Bộ Chính trị, Chính phủ và các bộ ngành trung ương đề nghị xây dựng hồ thủy lợi Lọng Luông.
Công trình Hồ Lọng Luông được khánh thành đúng vào ngày 7 tháng 5 năm 2000.
Cấp nước tưới tiêu thường xuyên cho diện tích đất trồng lúa sản xuất hai vụ của bà con nhân.
Dân các dân tộc trên địa bàn.
Trước đây thì chỉ trồng được một vụ, sau này xây dựng được cái hồ này thì xây dựng được thì trồng được hai vụ.
Nhân dân Mường Phăng đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp dành tình cảm rất sâu sắc và rất là nhớ khắc sâu trong tâm trí nhân dân.
Những lần đại tướng về thăm lần cuối cùng.
Thứ nhất, nhân dân khắc sau là giữ rừng hầm lại tướng Võ Nguyên Giáp tốt.
Thứ hai là xóa đói giảm nghèo.
Thứ ba là cho con em học hành đến nơi đến chốn và đoàn kết dân tộc trên địa bàn.
Theo dòng chảy thời gian, những hình ảnh, câu chuyện về Đại tướng Võ Nguyên Giáp vẫn luôn được trao truyền.
Trở thành cầu nối để thế hệ trẻ có cơ hội biết đến và tưởng nhớ về công lao của vị tướng tài ba, lỗi lạc của dân tộc Việt Nam.
Ngày hôm nay thì tại lớp mẫu giáo lớn 2 này thì cô và trò đã tham gia một hoạt động, đấy là tìm hiểu về Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Qua tiết học ngày hôm nay thì trẻ sẽ có những hiểu biết ban đầu về Đại tướng Võ Nguyên Giáp, như là trong chiến dịch Điện Biên Phủ thì đã chỉ huy chiến dịch như thế nào.
Và đối với tiết học này thì trẻ rất là hào hứng, trẻ rất là sôi nổi khi mà cô và trẻ cùng tìm hiểu về Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Mình cảm thấy là Đại tướng Võ Nguyên Giáp là một thiên tài về quân sự.
Tại vì đại tướng đã đưa ra những cái quyết định đúng đắn, tạo ra một cái chiến dịch lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu là một người con được sinh ra tại mảnh đất Điện Biên Phủ.
Anh hùng thì mình sẽ cố gắng giữ gìn và bảo tồn các truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc và noi gương thế hệ ông cha ta, và trong đó là Đại tướng Võ Nguyên Giáp ạ.
Những ngày này, đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên hân hoan một niềm vui đặc biệt.
Bảy mươi năm có được độc lập, hòa bình để vững bước trên con đường xây dựng và phát triển.
Công lao của Đại tướng Võ Nguyên Giáp chưa khi nào phai nhạt trong lòng đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Trở thành động lực để tiếp tục nỗ lực xây dựng quê hương.
Thưa quý vị, lúc người dân gặp khó khăn, sự giúp đỡ của lực lượng công an càng trở nên ý nghĩa.
Vì nhân dân phục vụ không chỉ thể hiện qua tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao trong công tác chiến đấu.
Mà còn tỏa sáng từ những việc làm nhân ái nhân văn.
Trong cuộc sống thường ngày của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Khoảng 19 h 30 ngày 1 tháng 5, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc, công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang thực hiện nhiệm vụ.
Thì phát hiện hai người dân đang đi bộ trên đường, quần áo ướt do trời mưa.
Cả hai anh em đều làm công nhân ở tỉnh Bình Phước, đang trên đường trở về quê.
Không có tiền, hai anh em xin đi nhờ xe, nhưng ra tới đèo Hải Vân thì bị mời xuống.
Phải đi bộ từ đèo Hải Vân đến khu vực km.
859 quốc lộ 1A trong tình trạng cả ngày chưa ăn uống gì.
Khi gặp tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đang làm nhiệm vụ.
Các đồng chí trong tổ công tác đã nhanh chóng hỗ trợ hai em ăn uống.
Kinh phí đi đường và đón xe cho hai em về quê tại tỉnh Phú Thọ.
Việc làm nhân ái kịp thời của các cán bộ chiến sĩ đã khiến nhiều người dân xúc động.
Hình ảnh đẹp một lần nữa được lan tỏa để người dân thêm tin, thêm yêu người chiến sĩ.
Qua hơn 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được những kết quả đáng khích lệ, rèn cán luyện quân.
Triển khai những biện pháp giải pháp ổn định lâu dài, xây dựng hình ảnh người công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật là một trong những nội dung quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an.
Được Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức thường xuyên liên tục qua hàng năm đối với tất cả cán bộ chiến sĩ.
Theo đó, năm nay, Công an tỉnh sẽ có 7 lớp để huấn luyện tập trung, trong đó có 2 lớp dành cho tất cả các đồng chí là lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị địa phương.
Và cán bộ làm công tác điều lệnh bán chuyên trách của công an cấp huyện và phòng cảnh sát cơ động.
Năm lớp tập trung dành cho tất cả cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị.
Sau thời gian tập huấn, công an các địa phương sẽ tự tập huấn dưới sự kiểm tra, giám sát của đội ngũ cán bộ làm công tác điều lệnh của công an tỉnh.
Thực hiện chương trình tập huấn điều lệnh, huấn luyện quân sự võ thuật hàng năm thì chúng tôi đã bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Và xác định tốt cái nội dung trọng tâm, trọng điểm và lấy thực hành là chính, và nâng cao chất lượng tập huấn, phương pháp huấn luyện.
Các cái nội dung huấn luyện thì sát với tình hình thực tiễn và phù hợp với từng đối tượng, từng lực lượng, từng đơn vị.
Và đặc biệt là huấn luyện chuyên sâu cho các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Là địa phương có quân số tương đối đông, Công an thành phố Đồng Hới luôn xác định là lực lượng làm nhiệm vụ tại trung tâm chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của tỉnh. Vì thế, việc xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an khi tiếp xúc trực tiếp với nhân dân.
Để giải quyết công việc hàng ngày là nhiệm vụ hết sức quan trọng. Ngoài việc tận tâm, tận tụy thì thái độ niềm nở, hòa nhã.
Vì nhân dân phục vụ luôn được Đảng ủy Công an thành phố quán triệt đến tận mỗi cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Đồng Hới đã xây dựng kế hoạch tổ chức tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi coi đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng để nâng cao một cái ý thức tổ chức kỷ luật của cán bộ chiến sĩ.
Ngoài ra thì chúng tôi còn tổ chức các cái tổ thường xuyên kiểm tra về chấp hành điều lệnh trong giờ làm việc cũng như các cái giờ ứng trực.
Để nhằm nâng cao ý thức tổ chức kỷ luật khi làm việc cũng như là tiếp xúc với quần chúng nhân dân.
Sau đợt tập huấn này thì chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra đến tận công an các đơn vị địa phương.
Để nhằm duy trì, nâng cao kỷ luật, kỷ cương và quy trình chế độ công tác.
Đặc biệt là văn hóa ứng xử và tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Từ đó để góp phần xây dựng lực lượng, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cũng như xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Bình ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đã và đang có sức lan tỏa lớn trong toàn lực lượng công an Quảng Bình.
Sen cán, luyện quân nhằm hiện đại trước về con người, đi đôi với hiện đại về phương tiện trang thiết bị.
Chính vì thế, Công an Quảng Bình đã và đang quyết tâm xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình công tác chiến đấu cũng như trong sinh hoạt đời thường.
Luôn tuân thủ trình tự của pháp luật, gắn bó chặt chẽ với nhân dân, toàn tâm toàn ý với nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trên lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an cả nước nỗ lực triển khai các giải pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Làm 6 công nhân tử vong và 5 người bị thương. Cho đến nay, 5 nạn nhân bị thương, sức khỏe đã dần ổn định.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Vụ nổ lò hơi xảy ra vào sáng ngày hôm qua làm 6 công nhân tử vong tại hiện trường và 5 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ đưa người bị nạn đi cấp cứu, thực hiện các biện pháp giải quyết ban đầu.
Bộ trưởng Bộ Công an ngay lập tức chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương tham mưu tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ổn định an ninh công nhân tại công ty gỗ Bình Minh, đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố bị can Đặng Quốc Việt.
Trú tại huyện U Minh về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đặng Quốc Việt là giám đốc doanh nghiệp điều hành 3 công ty để mua bán hóa đơn trái phép trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đặng Quốc Việt thành lập và điều hành hoạt động của ba công ty gồm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát Cà Mau.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quốc Việt Cà Mau.
Trong quá trình điều hành ba công ty này, từ năm 2020 đến nay, Đặng Quốc Việt đã thực hiện hành vi mua bán nhiều hóa đơn của công ty ở các địa bàn như Hậu Giang, Cần Thơ, sau đó bán lại cho các doanh nghiệp khác trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Công an huyện Chư Sê, Gia Lai vừa khởi tố vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào lúc 3 giờ sáng ngày 30 tháng 4 tại ngã tư đường tránh Hồ Chí Minh và quốc lộ 25, tuyến đường thuộc địa phận huyện Chư Sê.
Thời điểm trên, xe ô tô khách 47B 02026 do lái xe Đinh Văn Hùng điều khiển lưu thông theo hướng từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Đắk Lắk va chạm với xe ô tô khách 51B 29489 do lái xe Nguyễn Công Dân điều khiển lưu thông theo hướng từ huyện Chư Sê đi huyện Phú Thiện. Hậu quả là một người tử vong, 5 người bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an huyện Chư Sê đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường, phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, lực lượng y tế và các ban ngành trên địa bàn, khẩn trương tổ chức đưa người bị nạn đi cấp cứu, khám nghiệm hiện trường, phân luồng giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Kết quả kiểm tra, hai lái xe ô tô khách đều âm tính với chất ma túy và không có nồng độ cồn.
5 ngày vừa qua, người dân đã có một kỳ nghỉ lễ an toàn.
Để có được sự bình yên này, lực lượng công an cả nước đã đồng loạt ra quân ứng trực trên khắp các ngả đường góc phố, chung một quyết tâm thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an cũng đã có nhiều việc làm nhân văn ý nghĩa, kịp thời hỗ trợ, đồng hành cùng người dân.
5 ngày nghỉ lễ đều là những ngày nắng nóng đỉnh điểm trải cả ba miền.
Dưới thời tiết nắng gắt, nhiệt độ ngoài trời có lúc hơn 40 độ, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phơi mình để làm nhiệm vụ, phân làn, phân luồng, điều tiết giao thông, giúp người dân di chuyển thuận lợi, an toàn.
Chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối của đường cao tốc.
Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến thì ban chỉ huy đội sẽ là thông báo cho tất cả cán bộ chiến sĩ để mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa.
Tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Trong cái dịp lễ thì chúng tôi chủ động đầu tiên là nắm về số lượng khách du lịch trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 để bố trí các ca tuần tra kiểm soát phù hợp, hiệu quả.
Duy trì phân công 2 ca tuần tra kiểm soát trong một ngày để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó, tại những khu du lịch, lễ hội, khu vui chơi giải trí đông du khách đến tham quan.
Nghỉ dưỡng, nhờ chủ động xây dựng và triển khai đồng bộ các biện pháp, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động tấn công trấn áp các loại tội phạm, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống cháy nổ.
Nên trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, lực lượng công an cũng đã bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi an toàn.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 thì phòng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công tỉnh.
Luôn đảm bảo về lực lượng, phương tiện, thường trực sẵn sàng 24 24 giờ để kịp thời xử lý khi có tình huống cháy.
Nổ, sự cố tai nạn xảy ra. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức kiểm tra, bảo quản, bảo dưỡng.
Trang thiết bị phương tiện để mà phục vụ công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nó tốt hơn. Trong 5 ngày nghỉ lễ từ ngày 27 tháng 4 tới ngày
Tháng 5 năm 2024, toàn quốc xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 138 người, bị thương 285 người. Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ công tác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 171 tỷ đồng. Trong đó, đáng chú ý, vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp.
Chúng tôi thực hiện rất nhiều cái biện pháp như là thay đổi cái khung giờ và địa điểm.
Tăng cường về quân số tham gia kiểm soát về nồng độ cồn và xử lý.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi xử lý rất nhiều trường hợp, đặc biệt là có rất nhiều trường hợp có gây ra nhiều khó khăn cho anh em trong quá trình xử lý.
Bằng mọi cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xử lý kiên quyết, không có vùng cấm và không ngoại lệ.
Còn ở những vùng hạn mặn, gác lại kỳ nghỉ lễ, công an các tỉnh Sóc Trăng, Tiền Giang, Cà Mau, Long An, Bến Tre.
Những ngày qua, bất chấp nắng nóng, đêm ngày.
Ngược xuôi liên hệ tìm chỗ có nước ngọt để trở về cho bà con.
Không những vậy, tại nhiều chốt giao thông, lực lượng công an đã hỗ trợ nước uống, khăn lạnh miễn phí.
Khiến người dân vơi bớt nhọc nhằn, thêm mát lòng trên hành trình về quê nghỉ lễ hay trở lại các thành phố.
Nhìn chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trên cả nước cơ bản được đảm bảo.
Lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao vào ngày đầu và cuối của kỳ nghỉ lễ do nhân dân về quê đi du lịch.
Gây ra hiện tượng ùn tắc tại các cửa ngõ khi người dân rời thành phố lớn và trở lại thành phố sau kỳ nghỉ lễ.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng tại Đồng Nai.
Chiều nay, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết đang điều trị cho một bệnh nhi chuyển từ Bệnh viện Đa khoa.
Khu vực Long Khánh lên trong tình trạng tiên lượng nặng.
Bệnh nhi 6 tuổi trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, hiện đang hôn mê thở máy, tiên lượng nặng.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị sốc nhiễm trùng đường tiêu hóa, ngưng tim, ngưng thở.
Ngoài ra, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai vẫn đang điều trị tích cực cho bệnh nhi 7 tuổi, trú tại thành phố Long Khánh.
Vào viện trong tình trạng suy hô hấp, sốc nặng.
Tính đến 3 giờ chiều nay có khoảng 328 bệnh nhân nhập viện điều trị do ăn bánh mì thịt.
Tại cơ sở bánh mì ở phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh trong ngày 30 tháng 4.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Ngày 30 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can.
Về tội cướp giật tài sản, hiện danh tính của nhóm bị can chưa được công bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục truy xét làm rõ vai trò, truy bắt một số đối tượng còn lại.
Đang bỏ trốn để xử lý.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai có 7 người, nhiều lần cùng nhau đến các lễ hội được tổ chức.
Tại các địa điểm trên địa bàn quận 1 để giật chiếm đoạt tài sản, chủ yếu là dây chuyền vàng.
Gần đây nhất, nhóm này đã thực hiện hai vụ cướp giật dây chuyền vàng vào ngày 6 tháng 4.
Tại hội chợ du lịch trong công viên 23 tháng 9, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Ngày 30 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ khẩn cấp Huỳnh Ngọc Trâm, 33 tuổi, quê tại tỉnh Bến Tre.
Để mở rộng điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo tin báo tố giác tội phạm của một số nạn nhân về việc bị chiếm đoạt tài sản.
Lên tới hàng trăm triệu đồng khi đi chăm bệnh tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Công an quận 5 nhận định vụ việc có tính chất phức tạp, khả năng đối tượng đã.
Và sẽ gây ra các vụ việc tương tự.
Ngay khi tiếp nhận tin báo của người dân, với quyết tâm chính trị cao nhất.
Không để bệnh nhân và người nhà bệnh nhân phải đau buồn thêm lần thứ hai.
Công an quận 5 đã khẩn trương xác lập chuyên án truy xét, huy động đồng bộ lực lượng.
Biện pháp nghiệp vụ để khẩn trương thu hồi tối đa tài sản, trả lại cho người bị hại.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trâm khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Nhận thức được tình hình trên, Công an quận 5 đã chủ động phối hợp đồng bộ.
Với các bệnh viện trên địa bàn quận ký kết quy chế phối hợp.
Triển khai thực hiện các mô hình thiết thực, huy động cả hệ thống chính trị và nhân dân tham gia.
Đẩy lùi các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện.
Chính vì vậy, bên cạnh những nỗ lực quyết tâm trấn áp tội phạm của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần hết sức đề cao cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Qua cái vụ việc này thì công an quận 5 cũng kêu gọi và muốn cảnh báo đến người dân.
Đặc biệt là khi các cửa hàng, các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Cũng như là các cửa hàng thu mua các điện thoại di động.
Thì khi tiếp xúc.
Là thu mua những cái tài sản mà không có nguồn gốc rõ ràng.
Thì cần có sự cảnh báo và cân nhắc đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Do đó không được phép.
Và khi phát hiện thì báo cáo ngay với cơ quan chức năng để chúng tôi có biện pháp xử lý.
Việc bắt giữ nhanh chóng đối tượng Trâm, trả lại tài sản cho người bị hại.
Một lần nữa đã khẳng định sự quyết tâm của lực lượng công an quận 5.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện.
Kịp thời trấn an dư luận, góp phần củng cố thêm niềm tin yêu của người dân.
Bên cạnh đó, đây cũng chính là một trong những chiến công ý nghĩa của Công an quận 5 nói riêng.
Và Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung, chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 25 tháng 4, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tổ chức hội nghị giao ban công tác phối hợp.
Thực hiện Nghị định số 03 năm 2019 của Chính phủ.
Về thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trong quý I năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trong quý 1 năm 2024, công tác phối hợp giữa ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ quốc phòng đã đạt được nhiều kết quả tốt.
Công tác trao đổi thông tin phối hợp chặt chẽ, các đơn vị xử lý kịp thời các vụ việc.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh theo chức năng, góp phần nâng cao hiệu quả nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là đảm bảo an ninh an toàn.
Thời gian diễn ra các ngày lễ lớn.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, đồng chí Đại tá Bùi Văn Thảo, Giám đốc Công an tỉnh.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời thay mặt ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng đề ra phương hướng.
Nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tiếp tục duy trì phát huy hiệu quả trong trao đổi thông tin, phối hợp nắm, phân tích.
Dự báo tình hình trên các lĩnh vực, đối tượng, địa bàn trọng điểm để tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền kịp thời chỉ đạo giải quyết, không để hình thành các điểm nóng phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Xây dựng, triển khai kế hoạch phối hợp bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị.
Văn hóa xã hội quan trọng của Đảng và Nhà nước, các hội nghị quốc tế.
Các đoàn lãnh đạo đảng, nhà nước đến làm việc tại tỉnh, tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Quốc phòng toàn dân.
Duy trì và phát huy hiệu quả các mô hình phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Và bảo vệ Tổ quốc, động viên, khuyến khích các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia.
Phát hiện, phản ánh, cung cấp thông tin tố giác các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã ra quân thực hiện đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn, chia sẻ đồng hành cùng với người dân trên đường về quê.
Trong những ngày nghỉ lễ.
Cảnh sát giao thông công an tp hcm đã đồng loạt ra quân đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Cho người dân về quê nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Tại quốc lộ 1 Trịnh Như Khuê, cơ ngõ phía tây thành phố, chi đoàn trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Phối hợp với đoàn xã công an huyện Bình Chánh tổ chức trạm tiếp sức đồng hành với người dân.
Về quê miền Tây nghỉ lễ.
Tại đây, cảnh sát giao thông công an các đoàn viên thanh niên đã phát 2.000 tờ rơi tuyên truyền.
Luật giao thông đường bộ, 2.000 chai nước suối hỗ trợ người dân đi đường.
Dưới cái nắng gắt gần 40 độ, những chai nước suối đầy tình cảm của cảnh sát giao thông.
Làm dịu mát cái nắng nóng oi bức, giúp người dân sảng khoái tỉnh táo khi điều khiển xe tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn tuyên truyền, phổ biến cho người dân.
Tuân thủ tốc độ quy định, chấp hành đèn tín hiệu giao thông, luôn ghi nhớ đã uống rượu bia.
Thì không điều khiển xe, đồng thời gửi thông điệp lời chúc lái xe an toàn về nhà hạnh phúc.
Tới toàn thể bà con.
Sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày, người dân ở các tỉnh thành đã trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục làm việc và học tập.
Mật độ giao thông ở các cửa ngõ thành phố trở nên đông đúc.
Tuy nhiên, với các kịch bản phân luồng và điều động 100% quân số, cảnh sát giao thông.
Trực túc trực ở các giao lộ làm nhiệm vụ điều tiết nên không ghi nhận tình trạng kẹt xe.
Ở khu vực cửa ngõ, ghi nhận tại cửa ngõ phía Tây thành phố.
Từ 15 giờ, lượng xe từ các tỉnh thành miền Tây bắt đầu đổ dồn về thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến quốc lộ 1.
Thời gian càng về tối, lượng xe trở lại thành phố càng đông hơn.
Cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh có đặc thù, luôn có lượng lớn xe hai bánh.
Đi lại bởi khoảng cách từ thành phố về miền Tây ngắn, chỉ từ vài chục đến khoảng 300 km.
Với cự ly này, nhiều người chọn xe máy để chủ động trong việc đi lại.
Tuy nhiên, tình trạng xe lớn nhỏ lưu thông trộn dòng gây nên tình trạng giao thông phức tạp.
Nguy cơ va chạm và ùn tắc rất dễ xảy ra.
Nắm chắc điều này, trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đã điều động chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Điều tiết ở tất cả các giao lộ thuộc địa bàn đảm trách.
Vì vậy, ùn ứ tại cửa ngõ phía Tây mới không xảy ra. Hồi nãy giờ em đứng đây em thấy là.
Phương tiện qua lại rất là đông.
Cũng nhờ mấy anh em cảnh sát là bởi vì người dân đi đường mới thuận lợi qua được.
Xe mới chạy mới ổn định được.
Thì có mấy anh điều tiết giao thông chạy đúng cái tín hiệu.
Bởi vì mọi dân chấp hành, bởi vì nó đi nó đỡ ùn tắc giao thông hơn.
Mọi người cũng có ý thức tham gia giao thông nó tốt hơn.
Thì em từ dưới mỏ Cày Nam em chạy lên.
Dạ, khi lên tới Bình Chánh thì lượng xe thì đông.
Còn khi mà có cảnh sát giao thông điều tiết.
Thì lượng xe của mình vẫn đông nhưng mà vẫn chạy tốt hơn.
Khi mà em nghĩ nếu mà không có cảnh sát giao thông thì mình đi nó sẽ dập dừng hơn.
Ý là khúc chậm khúc nhanh, cho nên lúc đó mình sẽ cảm thấy mình mệt hơn trong người.
Bên cạnh bố trí 100% quân số, chủ động trước mọi tình huống.
Thì người dân cũng đã chủ động hơn trong việc lựa chọn thời gian, lộ trình.
Để tránh rơi vào tình cảnh mệt mỏi vì kẹt xe.
Ngoài ra, kỳ nghỉ lễ này kéo dài nhiều ngày.
Nên trước đó, ngày 30 tháng 4, đã có rất nhiều người dân trở lại thành phố sớm.
Để kịp thời có mặt tại lễ bắn pháo hoa chào mừng ngày giải phóng.
Đi thì cũng sợ là kẹt xe đó, cho nên là cũng tranh thủ và đi sớm.
Nhưng mà do là em đi cũng quen rồi.
Thành ra là em sẽ lựa chọn những cái tuyến đường mà tuy là đường nhỏ.
Nó đi vòng hơi chút xíu nhưng mà nó đỡ kẹt xe. Em không.
Lúc nãy em không có đi trực tiếp lên cao tốc.
Mà em đi đường ở bên dưới để né kẹt xe.
Tại vì trước khi đi thì em cũng xem bản đồ.
Em thấy là cái việc mà nó.
Bản đồ nó cũng.
Hiện cái việc mà ùn ứ giao thông á.
Cho nên là em cũng ngại, cho nên em không có lên.
Và lên đây thì em thấy là những cái chốt.
Ở đây thì khi mà có lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì mấy cái chốt nó đi nó sẽ dễ hơn.
Hàng năm, vào các dịp cao điểm lễ Tết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Luôn chủ động lập sẵn kế hoạch, phương án.
Và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng khác.
Qua đó triển khai đồng loạt kế hoạch.
Bố trí cán bộ chiến sĩ điều tiết giao thông trực tiếp tại hiện trường.
Phân luồng, dự đoán lưu lượng xe từ xa qua hệ thống camera giao thông.
Phối hợp với đơn vị thanh niên xung phong.
Để bao quát và kịp thời xử lý mọi tình huống.
Tuyệt đối không để xảy ra bị động hay ùn tắc kéo dài.
Tăng cường cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động 1 tháng 5.
Qua đó thì lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động.
xây dựng các lực lượng an toàn giao thông
Phương án về tổ chức giao thông trên các tuyến.
Các khu vực trọng điểm ra vào thành phố.
Các khu vực bến xe, nhà ga, bến tàu, sân bay.
Và các địa điểm du lịch cũng như là khu vui chơi giải trí.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác chỉ huy điều hòa giao thông.
Cảnh báo các khu vực nguy hiểm và nhắc nhở các lái xe.
Để đảm bảo tỉnh táo, đi đúng tốc độ.
Để xử lý tốt các tình huống.
Phòng ngừa cái tai nạn giao thông.
Đồng thời giúp cho người dân trên đường.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật an toàn giao thông.
Hỗ trợ giúp đỡ hướng dẫn người tham gia giao thông đi lại trong dịp lễ.
Tập trung động viên nhân dân thực hiện.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tọa đàm tổng kết và bế mạc trại sáng tác cuộc thi viết tiểu thuyết và ký về đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ năm.
Giai đoạn 2022-2025 đã diễn ra tại thành phố Vũng Tàu.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến nay, 38 tiểu thuyết, truyện và ký đã được hoàn thiện là những trái ngọt của trại sáng tác.
Được Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Triển khai trong khuôn khổ cuộc thi viết tiểu thuyết, truyện và ký về đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ 5 giai đoạn 2022.
Đây là cuộc thi do Bộ Công an phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức.
Hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
20 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Theo đó, Thượng tá Phạm Thị Mỹ Nương, Phó Giám đốc, Phó Tổng biên tập Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Đã báo cáo tổng kết và bế mạc trại sáng tác.
Trại sáng tác quy tụ 32 nhà văn, tác giả trong và ngoài ngành công an.
Đến từ nhiều địa phương trong cả nước, phần lớn đến từ phía Nam.
Có nhiều nhà văn thành danh trên văn đàn đã tham gia và đạt giải thưởng.
Trong các kỳ thi viết tiểu thuyết và ký do Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức trước đây.
Trải qua 2 tuần sáng tác tập trung tại thành phố Vũng Tàu.
Là một trải nghiệm khó quên đối với các thành viên trại sáng tác.
Trong thời gian trại viết diễn ra.
Ban tổ chức đã tạo mọi điều kiện ăn ở, sinh hoạt để các tác giả yên tâm sáng tác.
Qua cái trại sáng tác này, chúng tôi bố trí để các anh các chị.
Thực tế gặp được những cán bộ chiến sĩ trực tiếp đang công tác chiến đấu.
Làm nhiệm vụ trong các lĩnh vực bảo vệ an ninh.
Tự. Thì qua những cái cuộc tiếp xúc như này.
Thì anh chị em sẽ hiểu hơn về cái cuộc sống và cái nhiệm vụ.
Của từng cái lĩnh vực hoạt động của cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân.
Từ đó thì có thể để đưa vào trong cái tác phẩm của mình cho nó thực tế và sinh động hơn.
Cái thứ hai nữa là cái việc tạo điều kiện cho các nhà văn gặp gỡ cán bộ chiến sĩ trực tiếp chiến đấu.
Thì cũng là hé ra những cái khai thác những cái vụ án đã xảy ra và đã được lực lượng công an khám phá.
Thì qua đó thì những cái phản ánh trong tác phẩm văn học thì nó thực tế hơn.
Và có lẽ là theo tôi suy nghĩ là nó sẽ hấp dẫn hơn.
Theo đó, các nhà văn như Lại Văn Long, Nguyễn Thị Ngọc Hải, Nguyễn Hiệp, Nguyễn Trí.
Đã bày tỏ sự cảm ơn trước khâu chuẩn bị chỉnh chu, tận tâm của ban tổ chức.
Để các tác giả có thể toàn tâm toàn trí cho việc viết lách.
Ban tổ chức ngoài cái chuyện mà chăm lo cái ăn ở, sinh hoạt, đi lại cho các trại viên.
Thì còn cho trại viên được tiếp xúc với cán bộ trại giam Xuyên Mộc và một số cái phạm nhân đang cải tạo trong đó.
Hay là chúng tôi được công an Bà Rịa Vũng Tàu tạo điều kiện làm việc, trao đổi với các phòng nghiệp vụ.
Và chúng tôi hiểu được thêm rất nhiều vấn đề về tình hình an ninh trật tự.
Nhất là đối với những loại tội phạm mới phát sinh gần đây như là tội phạm công nghệ cao.
Và qua đó chúng tôi càng thấy cái hình ảnh người chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Trong cái cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của người dân.
Là vô cùng gian lao, vô cùng là vất vả, nhưng bằng một ý chí, bằng tình cảm và bằng trách nhiệm.
Họ đã chiến thắng tất cả các loại tội phạm, dù là tội phạm cổ điển hay là tội phạm trong cái thời kỳ mới.
thì cuối cùng đều phải khuất phục trước bản lĩnh trí tuệ và tính nhân văn của lực lượng công an trong các chuyên án

Phát biểu kết luận buổi tọa đàm, Đại tá Trần Cao Kiều, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Giám đốc, Tổng biên tập.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Ủy viên Thường trực Hội đồng cuộc thi đã gửi lời cảm ơn sự tham dự trại sáng tác của các nhà văn, tác giả.
Đồng thời giải đáp một số ý kiến, đề xuất của các nhà văn, tác giả xung quanh những ý kiến về việc giải mật các tài liệu mật.
Các chuyên án hay các nhân vật, nhân chứng lịch sử hay vấn đề viết về những câu chuyện hoàn lương của các phạm nhân.
Sau khi bế mạc trại sáng tác, các nhà văn tác giả chưa hoàn thành sáng tác sẽ tiếp tục hoàn chỉnh đứa con tinh thần của mình.
Bản quyền tiếng Việt của các tác phẩm được chọn in sẽ được Nhà xuất bản Công an Nhân dân giữ trong 3 năm kể từ khi công bố giải.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ Trường quay phía Nam.
Bây giờ đây, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tích cực chữa trị cho các nạn nhân.
Tập trung điều tra rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Chính phủ và các bộ ngành quyết liệt triển khai các biện pháp cấp bách để phòng cháy và chữa cháy rừng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Gọi tắt là công ty gỗ Bình Minh, làm 6 công nhân tử vong và 5 người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo quy định của pháp luật nếu có.
Vụ nổ lò hơi xảy ra vào sáng ngày hôm qua làm 6 công nhân tử vong tại hiện trường và 5 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ đưa người bị nạn đi cấp cứu, thực hiện các biện pháp giải quyết ban đầu.
Phong tỏa và khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi động viên các nạn nhân đang cấp cứu tại bệnh viện.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã ngay lập tức chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban.
Tổ chức thăm hỏi động viên, hỗ trợ các nạn nhân, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ổn định an ninh công nhân tại công ty gỗ Bình Minh, đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Và theo thông tin mới nhất thì 5 nạn nhân bị thương trong vụ nổ lò hơi này đang dần phục hồi sức khỏe.
Trong đó thì hai trường hợp nặng đã qua cơn nguy kịch. Cả năm nạn nhân đều là nam.
Trong đó trường hợp nặng nhất là anh Liễu Văn Tân, sinh năm 1991, quê tỉnh Bắc Giang.
Và anh Đỗ Xuân Thanh sinh năm 1990, quê tỉnh Thanh Hóa.
Sau phẫu thuật đến sáng nay, sức khỏe của hai nạn nhân đã dần hồi phục, sinh hiệu ổn.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã kích hoạt báo động đỏ toàn ngành.
Huy động các đơn vị trực thuộc tham gia ứng cứu các nạn nhân.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và các đơn vị trực thuộc.
Tiếp tục huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu.
Xử trí cứu chữa kịp thời người bị nạn.
Công an huyện Chư Sê, Gia Lai vừa khởi tố vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra vào lúc 3 giờ sáng ngày hôm qua tại ngã tư đường tránh Hồ Chí Minh và quốc lộ 25.
Tuyến đường thuộc địa phận huyện Chư Sê.
Tại thời điểm này, ô tô khách 47B 02026 do lái xe Đinh Văn Hùng điều khiển.
Lưu thông theo hướng từ tỉnh Gia Lai đi Đắk Lắk va chạm với ô tô khách 51B.
Do lái xe Nguyễn Công Dân điều khiển, lưu thông theo hướng huyện Chư Sê đi huyện Phú Thiện.
Hậu quả là một người tử vong, 5 người bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an huyện Chư Sê đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng y tế và các ban ngành trên địa bàn.
Khẩn trương tổ chức đưa người bị nạn đi cấp cứu, khám nghiệm hiện trường, phân luồng giao thông.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Kết quả kiểm tra, hai lái xe ô tô khách đều âm tính với chất ma túy và không có nồng độ cồn.
Thưa quý vị, từ đầu năm cho đến nay cả nước đã xảy ra 70 vụ cháy rừng.
Gây thiệt hại trên 260 ha rừng các loại, ảnh hưởng tới môi trường sinh thái và đời sống của người dân trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì cũng đã ghi nhận những thiệt hại về người trong các vụ việc này.
Đặc biệt, vụ cháy trong hai ngày 26, 27 tháng 4 vừa qua tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã thiêu rụi gần 20 hecta rừng, khiến hai cán bộ kiểm lâm hy sinh và một kiểm lâm viên khác bị thương khi làm nhiệm vụ chữa cháy.
Nhiều giải pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Yêu cầu tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng, có kế hoạch huy động lực lượng phương tiện.
Triển khai các phương án chữa cháy rừng hiệu quả, đặc biệt kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy rừng.
Xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định.
Và những nội dung cụ thể hơn về vấn đề này sẽ được Thiếu tướng Huỳnh Thới An, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phân tích ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đồng chí có thể đánh giá một cách cụ thể hơn ạ về nguy cơ cháy rừng đang có diễn biến phức tạp như thế nào?
Đặc biệt là trong điều kiện thời tiết cực đoan kéo dài tại nhiều địa phương ạ? Tình hình khô hạn trong thời gian vừa qua cũng như là dự báo tình hình tới của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì tình hình tới đây sẽ vô cùng cực đoan, thời tiết khô hạn sẽ còn lên cao và kéo dài.
Đặc biệt là các tỉnh Bắc Bộ, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ hiện nay có những nơi là nguy cơ cháy rất cao.
Cảnh báo ở mức độ 5, tức là nguy cơ rất là cao trong cái vấn đề cháy nổ.
Do vậy về người dân và cộng đồng bà con sinh sống ở trong khu vực rừng.
Và ven rừng phải hết sức cảnh giác với cái tình hình cháy nổ rừng hiện nay.
Thưa đồng chí, Thủ tướng Chính phủ thì cũng đã có công điện về việc chủ động tăng cường các biện pháp cấp bách.
Để phòng cháy chữa cháy rừng.
Lãnh đạo Bộ Công an thì cũng đã có những chỉ đạo đối với công an các đơn vị địa phương một cách quyết liệt.
Để có thể triển khai các nhiệm vụ trọng tâm.
Về vấn đề này thì đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy toàn quốc.
Chấp hành rất là nghiêm túc và triển khai đến tất cả các cấp lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là chỉ đạo trong vấn đề quản lý các phương tiện.
Rồi là tập huấn cho các cái người dân sống xung quanh rừng và trong rừng.
Để nâng cao được ý thức phòng cháy chữa cháy rừng.
Cái thứ hai nữa là sẵn sàng tham gia khi được huy động.
Để tham gia xử lý các vụ cháy rừng nếu có xảy ra.
Như chia sẻ của đồng chí, việc chủ động các phương án để sẵn sàng huy động lực lượng phương tiện.
Tham gia chữa cháy rừng đang được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Và luôn ở trong cái tình thế sẵn sàng.
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ có những chỉ đạo hướng dẫn như thế nào đối với công an các đơn vị địa phương về vấn đề này?
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo cho công an các địa phương.
Trước hết là phải đảm bảo cái nguồn lực, đảm bảo về quân số trực.
Các phương tiện thiết bị phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy nói chung.
Trong đó có phòng cháy chữa cháy rừng. Cái thứ hai nữa là phải củng cố.
cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo cho công an các đơn vị địa phương
Đối với các chủ rừng và các cái cộng đồng dân cư sống trong rừng và ven rừng.
Tôi có đề nghị là thứ nhất là phải hết sức cảnh giác.
Cẩn trọng với cái việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Đây là một cái thói quen mà người dân chúng ta thời gian vừa qua cũng còn rất là bất cẩn.
Do vậy, đối với mùa hanh khô thì chúng ta nên hết sức là cẩn trọng.
Trong cái vấn đề sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Thứ hai nữa đó là cũng.
Nâng cao cái kiến thức về cái phòng cháy chữa cháy rừng cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là người dân phải tự tìm hiểu.
Nắm bắt được những thông tin về tình hình nắng hạn, khô hạn.
Để chúng ta có cái ứng phó phù hợp với cái điều kiện khô hạn như hiện nay.
Và cái thứ ba cũng đề nghị là các cấp chính quyền tăng cường.
Vận động cũng kết hợp với tăng cường kiểm tra.
Để kiên quyết.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để làm sao răn đe, hạn chế đến mức thấp nhất cái tình trạng cháy rừng như hiện nay.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Thưa quý vị, như vậy là 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã kết thúc.
Người dân đã có một kỳ nghỉ an toàn vui tươi bên người thân gia đình.
Tận hưởng cảnh đẹp thiên nhiên đất nước và cảm nhận rõ hơn giá trị của hòa bình độc lập.
Để có được sự bình yên đó, lực lượng công an cả nước đã đồng loạt ra quân.
Ứng trực trên khắp các ngả đường góc phố.
Chung một quyết tâm thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an cũng đã có nhiều việc làm nhân văn.
Ý nghĩa, kịp thời hỗ trợ, đồng hành với người dân trên hành trình về quê hay vui chơi.
Hình ảnh đẹp của những người chiến sĩ công an trong những ngày lễ đã nhận được lời khen ngợi của người dân.
5 ngày nghỉ lễ đều là những ngày nắng nóng đỉnh điểm trải cả ba miền.
Dưới thời tiết nắng gắt, nhiệt độ ngoài trời có lúc hơn 40 độ, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phơi mình.
Để làm nhiệm vụ, phân làn, phân luồng, điều tiết giao thông, giúp người dân di chuyển thuận lợi, an toàn.
Chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối.
Của đường cao tốc. Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến thì ban chỉ huy đội sẽ là thông báo.
Cho tất cả cán bộ chiến sĩ để mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Trong cái dịp lễ thì chúng tôi chủ động đầu tiên là nắm về số lượng khách du lịch trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Đã bố trí các ca tuần tra kiểm soát phù hợp, hiệu quả, duy trì phân công 2 ca tuần tra kiểm soát.
Trong một ngày.
Để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó, tại những khu du lịch, lễ hội, khu vui chơi giải trí đông du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Nhờ chủ động xây dựng và triển khai đồng bộ các biện pháp, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động tấn công trấn áp các loại tội phạm, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống cháy nổ.
Nên trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, lực lượng công an cũng đã bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi an toàn.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 thì phòng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công tỉnh.
Luôn đảm bảo về lực lượng, phương tiện, thường trực sẵn sàng 24/24 giờ để kịp thời xử lý khi có tình huống cháy.
Nổ, sự cố tai nạn xảy ra.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức kiểm tra.
Bảo quản, bảo dưỡng trang thiết bị phương tiện để mà phục vụ công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nó tốt hơn.
Trong 5 ngày nghỉ lễ từ ngày 27 tháng 4 tới ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Toàn quốc xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông, làm chết 138 người, bị thương 285 người.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ công tác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 171 tỷ đồng. Trong đó, đáng chú ý, vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp. Chúng tôi thực hiện rất nhiều cái biện pháp như là thay đổi cái khung giờ và địa điểm và tăng cường về cái quân số tham gia kiểm soát về nồng độ cồn và xử lý. Thì trong cái thời gian vừa rồi thì chúng tôi xử lý rất nhiều trường hợp, đặc biệt là có rất nhiều trường hợp có gây ra nhiều khó khăn cho anh em trong quá trình xử lý, nhưng mà cũng bằng cái mọi cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xử lý kiên quyết.
Còn ở những vùng hạn mặn, gác lại kỳ nghỉ lễ, công an các tỉnh Sóc Trăng, Tiền Giang, Cà Mau, Long An, Bến Tre.
Những ngày qua, bất chấp nắng nóng, đêm ngày ngược xuôi liên hệ tìm chỗ có nước ngọt để trở về cho bà con.
Không những vậy, tại nhiều chốt giao thông, lực lượng công an đã hỗ trợ nước uống, khăn lạnh miễn phí.
Khiến người dân vơi bớt nhọc nhằn, thêm mát lòng trên hành trình về quê nghỉ lễ hay trở lại các thành phố.
Nhìn chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trên cả nước cơ bản được đảm bảo.
Lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao vào ngày đầu và cuối của kỳ nghỉ lễ do nhân dân về quê đi du lịch.
Gây ra hiện tượng ùn tắc tại các cửa ngõ khi người dân rời thành phố lớn và trở lại thành phố sau kỳ nghỉ lễ.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, ông Phạm Minh An, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét nơi ở và nơi làm việc để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Minh An liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong gói thầu số 25 xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gói thầu này đấu thầu thiết bị cho phòng mổ hybrid chấn thương chỉnh hình thuộc dự án trang thiết bị y tế Bệnh viện Vũng Tàu.
Cũng liên quan đến vụ án này, vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Mạnh Hải, Phó trưởng phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế.
Đỗ Hữu Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Sơn Hà về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Tạ Quang Trường, Huỳnh Tuấn Anh và Lê Hữu Lễ để tiếp tục điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng trên đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 18 tỷ đồng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép hai bánh heroin cùng 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Tà Làng Trung, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Công an hai huyện Yên Châu, Mộc Châu bắt giữ hai đối tượng là Mùa A Thú và Hạng A Dua cùng chú tại xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ vật chứng gồm 2 bánh heroin, 48.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô, một xe máy và hai điện thoại di động.
Vào ngày 22 tháng 4 vừa qua, Công an huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau nhận được tin báo tại khóm Tam Hiệp, thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển đã xảy ra một vụ trộm với giá trị tài sản mà các đối tượng lấy trộm trên 600 triệu đồng.
Từ vụ án này, cơ quan công an đã đưa ra tới người dân một cảnh báo, nhất là tại các vùng nông thôn thì cần cẩn trọng hơn nữa khi vắng nhà, bởi đây chính là điều kiện thuận lợi để bọn trộm ra tay thực hiện hành vi.
Theo lời trình bày của chị Hà Diễm Phương, bị hại trong vụ trộm trên, vào sáng ngày 22 tháng 4, trước khi ra khỏi nhà đi công việc, chị đã khóa cửa cẩn thận.
Đến chiều khi về đến nhà, chị tá hỏa khi vách thiết phía sau nhà đã bị kẻ gian cậy một lỗ và đột nhập vào nhà, lấy đi két sắt.
Bên trong gồm có nhiều vòng vàng, nữ trang loại 18 và 24 k cùng một số tài sản khác ước tính trên 600 triệu đồng.
Giờ kém mấy phút gì đó thì.
Mở cửa vô, phát hiện là cái cửa phòng bị cạy rồi kiểm tra lại thì cái két sắt bị mất.
Rồi đi dài ra sau thì thấy cửa sau mở toang hết.
Rồi mới phát hiện là bị có trộm vô nhà lấy két sắt thì mới liền báo cho công an thị trấn.
Nhận được tin báo, công an huyện Ngọc Hiển đến ngay hiện trường.
Qua đó xác định phương thức thủ đoạn của đối tượng rất chuyên nghiệp nên đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm phá nhanh vụ án, bảo đảm an ninh trật tự trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tiến hành là rà soát, sàng lọc tất cả các đối tượng.
Mà chủ yếu tập trung vào các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn của hai huyện Nam Căn và Ngọc Hiển.
Qua nhiều ngày sàng lọc mà rà soát thì nổi lên hai đối tượng, mà hai đối tượng này xác định là.
Chỉ sau vài ngày, ngày 28 tháng 4, sau khi thu thập các chứng cứ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời Nguyễn Trí Thiện, sinh năm 1986 và Danh Nhỏ, sinh năm 1991, cùng trú tại thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Mặc dù quanh co chối tội nhưng trước những tài liệu, cả hai đã cúi đầu nhận tội, khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 4, cả hai điều khiển xe máy chạy trên địa bàn huyện Ngọc.
Hiền phát hiện nhà chị Phương khóa cửa nên đã cùng nhau cạy vách đột nhập vào nhà lấy đi két sắt, bên trong có nhiều tài sản.
Đối tượng này hoạt động đường dài, thường thì đi trên xe ô tô để lợi dụng vắng nhà để đột nhập.
Phương thức thì hai đối tượng này thì là dùng nhà vắng thì đột nhập vào nhà, dùng các cái công cụ phương tiện để cạy phá.
Theo hồ sơ, Nguyễn Chí Thiện từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Còn Danh nhỏ là đối tượng nghiện ma túy đang chuẩn bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Ngoài ra trong vụ án trên, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện và chứng minh phương tiện mô tô mà các đối tượng sử dụng đi trộm cắp.
Là do Nguyễn Trí Thiện vừa trộm được của một người dân tại xã Viên An, huyện Ngọc Hiển.
Trong quá trình truy bắt, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng khác hiện đang bị công an tỉnh Bình Dương truy nã.
Và một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy tại địa bàn huyện Phú Tân.
Thì cũng thông tin luôn cho bà con, có đi đâu ra khỏi nhà thì trước mắt là phải khóa cửa cẩn thận.
Thứ hai là phải nhờ người thân trông coi để tránh những trường hợp xảy ra là bị mất trộm tương tự như vụ án trên.
Như vậy, bằng sự phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, lực lượng làm nhiệm vụ đã khám phá vụ trộm liên huyện.
Do hai đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, thu giữ nhiều tài sản có giá trị trả lại cho bị hại.
Đồng thời cũng phát hiện thêm 3 vụ việc khác liên quan đến an ninh trật tự.
Thành tích trên đã góp phần vào việc bảo đảm an ninh trật tự trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Khiến hơn 300 người nhập viện do ăn bánh mì tại Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Sở Y tế Đồng Nai điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cụ thể, Cục An toàn Thực phẩm yêu cầu Sở Y tế phải chỉ đạo bệnh viện.
Có bệnh nhân đang điều trị, tập trung nguồn lực tích cực điều trị cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm.
Không để ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ ngộ độc theo quy định.
Lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Đình chỉ ngay cơ sở bánh mì nghi ngờ gây ngộ độc thực phẩm trên địa bàn.
Kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm đối với cơ sở này.
Nếu phát hiện có sai phạm cần xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
đã tiếp nhận và điều trị cho 73 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì tại một cơ sở trên địa bàn phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn và tiêu chảy.
Số người nhập viện liên tục gia tăng, cho đến trưa ngày hôm nay là hơn 300 người.

Cũng từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, giá dầu diesel không cao hơn 20.600 đồng một lít.
Giảm 110 đồng một lít so với mức giá bán lẻ hiện hành.
Giá dầu hỏa cũng không cao hơn 20.540 đồng một lít, giảm 140 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Riêng giá dầu ma rút trong kỳ này lại tăng tiếp 260 đồng một lít so với kỳ trước.
Giá mới là 17.660 đồng một kg.
Trong kỳ điều chỉnh này, cơ quan điều hành quyết định không trích lập.
Không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 92.
Dầu diesel, dầu hỏa và dầu ma rút. Thưa quý vị, chiều nay kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Thực hiện các nội dung sau: xem xét việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Xem xét việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nghe trình bày các tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Vương Đình Huệ.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết.
Miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ.
Đồng thời thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái.
Thưa quý vị, cũng trong ngày hôm nay, Tổng thư ký Quốc hội đã ban hành thông báo số 35.
Thông báo ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc phân công điều hành hoạt động.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phân công ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định.
Thưa quý vị, sau hơn 20 năm thực hiện luật phòng cháy chữa cháy.
Các chủ trương chính sách và pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đi vào thực tiễn cuộc sống, nâng cao ý thức của người dân.
Bảo vệ tính mạng sức khỏe con người, bảo vệ tài sản của nhà nước.
Của tổ chức và cá nhân, bảo vệ môi trường, đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì một số nội dung trong luật phòng cháy chữa cháy hiện hành.
Đã bộc lộ bất cập, do đó đặt ra yêu cầu cấp thiết phải xây dựng luật phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ thật đồng bộ và thống nhất, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Lo lắng, hồi hộp, vỡ òa cảm xúc, đó là tâm lý của tất cả người dân khi chứng kiến lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai giải cứu thành công.
Bé gái 5 tuổi mắc kẹt dưới hố cọc ép bê tông tại huyện Nhơn Trạch.
Nếu mà không có bên cứu hộ cứu nạn tới kịp thời, tính mạng con tôi rất là nguy hiểm.
Kể với gia đình tôi.
Xin chân thành cảm.
Bên lực lượng phòng chống chữa cháy và bên cứu hộ cứu nạn.
Để giúp gia đình tôi cứu con tôi lên trên mặt đất thành công.
Có thể thấy, hoạt động cứu nạn cứu hộ là nhiệm vụ không thể tách rời của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên hiện nay, hoạt động cứu nạn cứu hộ chưa được quy định trong luật phòng cháy chữa cháy.
Bất cập này sẽ được khắc phục trong dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Hoạt động cứu nạn cứu hộ được quy định tại Nghị định số 83 ngày 18 tháng 7 năm 27.
Nên chưa đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất trong quy định của hệ thống pháp luật.
Chưa phù hợp với Hiến pháp năm 2013 và chưa đảm bảo cơ sở pháp lý.
Để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Và qua cái khảo sát thực tiễn của nhiều nước trên thế giới như Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, Nga, Đức, Pháp và Thái Lan và Singapore, Malaysia.
Thì đều giao nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên trách làm nòng cốt để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy, có thể thấy thời gian vừa qua.
Tình hình cháy nổ trên cả nước diễn biến phức tạp, xảy ra nhiều sự việc đặc biệt nghiêm trọng, làm chết nhiều người.
Qua đó, công tác kiểm tra, giám sát cũng chỉ ra nhiều hạn chế bất cập, cần thiết sớm trình Quốc hội sửa luật phòng cháy chữa cháy. Tôi cho rằng là cái việc mà tổ chức giám sát tại thực tiễn, phát hiện ra những vấn đề mà thấy.
Nó có bất cập thì chính phủ hay là các bộ mà được chính phủ giao sẽ khẩn trương tiếp thu và hoàn thiện cái quy chuẩn này.
Và qua đó thì cũng sẽ góp phần hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật và đưa cái pháp luật vào cuộc sống.
Một số quy định đang còn chồng lấn, chưa rõ ràng, phân định chưa rạch ròi với các luật hiện hành để cần phải điều chỉnh bổ sung.
Như là quy định về công tác tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cả công trình, cơ sở, phương tiện giao thông cơ giới.
Để thống nhất với cả cái quy định của pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Và quy định về phòng cháy cháy trong công tác đầu tư xây dựng công trình để thống nhất với cả luật xây dựng.
Và quy định về an toàn trong sử dụng điện để thống nhất với cả luật điện lực.
Do là cái hiện nay theo thống kê của chúng tôi thì liên quan đến cái việc là nguyên nhân xảy ra cháy thì nguyên nhân do điện là chiếm trên 50.
Phát biểu tại phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc xây dựng và ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để tăng cường các biện pháp quản lý.
Rõ trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo sự đồng bộ trong các quy định của các luật liên quan.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cái này ở trong luật có những cái nó chưa sát với thực tế diễn biến hiện nay.
Cái thứ hai là việc tăng cường các cái biện pháp quản lý đối với các loại hình cơ sở sản xuất mới xuất hiện các cái tình huống.
Nguy cơ liên quan đến phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Rồi các cái giải pháp quản lý liên quan đến cái loại hình nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Rồi việc áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ hiện nay là đang còn thiếu rất nhiều.
Vừa rồi là chúng ta thông qua cái luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì cái việc sửa đổi bổ sung cái luật phòng cháy chữa cháy cũng đồng bộ liên thông.
Qua thảo luận, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt đã biểu quyết đồng ý.
Đưa luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vào chương trình để báo cáo Quốc hội.
Cho ý kiến vào kỳ họp thứ 7, thông qua tại kỳ họp thứ 8.